Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Đời sống nghệ thuật của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, công nghiệp văn hóa là ngành công nghiệp sản xuất ra các sản phẩm mang tính nghệ thuật và sáng tạo.
Thông qua khai thác những giá trị văn hóa cùng những sản phẩm và dịch vụ có tính trí tuệ.
Có ý nghĩa xã hội và văn hóa để thu về những nguồn lợi kinh tế.
Đây được xem là nhóm ngành nhằm góp phần tăng năng lực cạnh tranh của nền kinh tế và quảng bá hình ảnh Việt Nam ra thế giới.
Tuy nhiên, để ngành công nghiệp văn hóa bứt phá mạnh mẽ.
Tiếp tục đóng góp tích cực vào thành tựu chung của phát triển kinh tế và xã hội của đất nước.
Vẫn cần những giải pháp đồng bộ và toàn diện.
Theo tổng kết của Viện Văn hóa Nghệ thuật Quốc gia.
Đến nay Việt Nam có khoảng hơn 200 không gian văn hóa nằm chủ yếu ở các đô thị lớn.
Như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Huế.
Đây là môi trường thuận lợi cho nhiều lĩnh vực công nghiệp văn hóa phát triển.
Và thực tế đã cho thấy từ những không gian này.
Nhiều sự kiện hoạt động công nghiệp văn hóa đã được tổ chức gây tiếng vang trong nước và quốc tế.
Từ đó đóng góp trực tiếp vào sự phát triển kinh tế xã hội, xây dựng quảng bá hình ảnh đất nước.

nó không phải là câu chuyện của chính quyền hay câu chuyện của người dân hay câu chuyện của các nghệ sĩ hay các doanh nghiệp
Động về phát triển công nghiệp văn hóa nó không phải là câu chuyện của chính quyền hay câu chuyện của người dân hay câu chuyện của các nghệ sĩ hay các doanh nghiệp, đó là câu chuyện chung, mỗi người ở một cái vị.
Bên cạnh việc phát triển các không gian văn hóa, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã đề xuất tập trung 6 lĩnh vực.
Mà Việt Nam đang có dư địa và tiềm năng gồm điện ảnh, du lịch văn hóa, nghệ thuật biểu diễn.
Thiết kế, phần mềm và các trò chơi giải trí, thủ công mỹ nghệ.
Đây là những ngành đã tạo được dấu ấn riêng, định vị bản sắc, thương hiệu văn hóa Việt Nam ra thế giới.
Để điện ảnh trở thành một công nghiệp văn hóa thì các cái sản phẩm điện ảnh phải bán được.
Phải mua được, phải trao đổi và hòa nhập với thế giới.
Chính vì thế, không chỉ là nội dung nghệ thuật thể hiện.
Mà còn là chất lượng kỹ thuật.
Và chính vì thế, còn kể cả là những vấn đề mang tính dân tộc.
Bởi vì đi đến tận cùng của cái dân tộc chính là tận cùng của thời đại.
Di sản mà được UNESCO công nhận là di sản thế giới.
Trở thành những cái tiềm năng và để chúng ta khai thác.
Để thu hút, tạo nên sức hấp dẫn đối với khách du lịch quốc tế cũng như là trong nước.
Cái thứ hai là cái văn hóa ẩm thực của chúng ta.
Cũng là một trong những cái thế mạnh mà chúng ta cần cũng phải định hướng đến.
Và khai thác đưa cái.
Văn hóa ẩm thực của Việt Nam trở thành một trong những thế mạnh.
Trong 6 nhóm ngành nghề đó.
Du lịch văn hóa là nhóm nghề có nhiều lợi thế phát triển nhất.
Và cũng là ngành đóng góp hàng đầu vào tổng thu của cả nước.
Nhiều hoạt động du lịch văn hóa đã được làm mới.
Biến các tiềm năng giá trị sẵn có trở thành một điểm đến.
Thu hút sự quan tâm của du khách trong nước và quốc tế.
Trung tâm Hoạt động Văn hóa Khoa học Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Là một trong những điểm sáng đó.
phát triển công nghiệp văn hóa
Là một cái chủ trương lớn của Đảng và Nhà nước.
Văn Miếu ý thức rất rõ.
Và cái trách nhiệm và nhiệm vụ của Văn Miếu.
Trong việc tham gia vào phát triển công nghiệp văn hóa.
Từ cái vốn di sản, những cái giá trị của Văn Miếu Tử Giám.
Phát triển cái du lịch văn hóa tại một cái điểm đến như này.
Thì chúng tôi đã và đang triển khai một số công việc.
Cái thứ nhất là làm sao được phải hoàn thiện cái cơ sở hạ tầng.
Những hạng mục phụ trợ để phục vụ tốt cái khách tham quan.
Khi đến tham quan di tích.
Cái điều thứ hai.
Tức là phải.
Đa dạng hóa các hoạt động.
Và các cái sản phẩm du lịch văn hóa tại di tích.
Mặc dù đạt được nhiều thành tựu nổi bật.
Nhưng việc khai thác tài nguyên văn hóa.
Vẫn còn nặng tính tự phát, thiếu định hướng.
Bên cạnh đó, trong lĩnh vực này.
Vẫn tồn tại nhiều lỗ hổng về nhận thức, chính sách.
Và vẫn còn những điểm yếu cần tập trung khắc phục.
Dù còn nhiều khó khăn thách thức trong thời gian tới.
Nhưng với sự quyết tâm, quyết liệt của các cấp.
Ngành địa phương.
Ngành công nghiệp văn hóa sẽ tạo được bước phát triển toàn diện.
Cả về quy mô, chất lượng sản phẩm, dịch vụ và thị trường.
Trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Đóng góp vào mục tiêu chung của đất nước.
Nhà văn Thu Lâm tên thật là Nguyễn Thị Phi Yến.
Là cây bút mới xuất hiện trên văn đàn khoảng 5 năm trở lại đây.
Nhưng lại gây nhiều chú ý cho công chúng yêu văn chương.
Và viết về nhà văn Thu Lâm.
Trong một bài đăng trên thời báo.
Văn học nghệ thuật.
Nhà nghiên cứu phê bình văn học.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Ngọc Thiện có viết.
Đến với văn chương, lúc đầu nhà văn Thu Lâm.
Là ngoại đạo mãi đến năm 60 tuổi.
Chị mới mạnh dạn cầm bút.
Thử sức viết truyện ngắn, từ đó có đà.
Bước vào tuổi thất tuần, chị nỗ lực.
Tâm huyết để trở thành cây bút chuyên nghiệp.
Sung mãn và chỉ trong vòng 5 năm.
Nhà văn Thu Lâm đã liên tiếp trình làng.
Tác phẩm văn xuôi, tiểu thuyết hấp dẫn.
Người đọc bởi lối viết và đề tài mới lạ.
Và trong chương trình Đời sống nghệ thuật tuần này.
Chúng tôi xin được giới thiệu tới quý vị.
Và các bạn, chặng đường sáng tạo văn chương.
Của tác giả Thu Lâm cùng cuốn tiểu thuyết.
Dạ Khúc, cuốn tiểu thuyết đã tạo.
Một lối văn riêng đầy cuốn hút của bà.
Tên thật là Nguyễn Thị Phi Yến.
Và bút danh là Thu Lâm.
Cái tên này thì.
Cũng không phải tự nhiên mà có.
Mà là do bố tôi.
Khi tôi được sinh ra.
Ở trong.
Một khu rừng.
Ở trên khu Việt Bắc, ở Tuyên Quang.
Và vào mùa thu.
Cho nên ông đặt tên cho tôi thì.
Tên là con là.
Thu Lâm để ghi nhớ.
Cái giờ phút mà con đã ra đời.
Khi chiến thắng Điện Biên Phủ.
Thắng lợi thì.
Cha tôi đi theo kháng chiến và trở về quê hương.
Đấy là chính là thành phố.
Dệt Nam Định.
Nơi mà tôi đã sống.
ấu thơ ở đó.
Khi tôi học hết phổ thông.
Tôi đã được phân công vào.
Một cái trường đại học thương mại.
Và hoàn toàn tôi cũng không có.
Dính dáng gì đến nghề viết văn cả.
Nhưng mà thời thơ ấu.
Thì tôi cũng rất là đam mê văn.
Tôi rất là say sưa.
Với những cái tác phẩm văn học.
Nhất là văn học của Nga.
Văn học Pháp.
Sau khi học đại học xong.
Thì được phân công về một cái tổng công ty lớn của Bộ Thương mại.
Và tôi làm việc ở đó cho đến khi về hưu.
Đến nay là cũng phải hơn 20 năm rồi.
từ năm hai nghìn mười chín
Nhờ cái sự động viên của bạn bè.
Chị Thiện và một số các anh chị nhà văn khác.
Thì tôi cũng đã mạnh dạn.
Dấn thân vào con đường viết văn.
Tôi biết là cũng rất là khó khăn, gian khổ.
Và cũng đòi hỏi nhiều thời gian và sức lực.
Nhưng bởi vì cái đam mê với lại nghề viết văn.
Tôi có cảm nhận là chị Thu Lâm.
Trữ sẵn trong mình một cái nguồn nước trong mát về văn chương.
Chỉ đợi đến khi mà tôi khơi cái nguồn mạch một chút thôi.
Thì tự nhiên cái cảm hứng văn chương đó.
Nó được trào ra theo những cái chủ đề khác nhau.
Trước đây thì luôn biết là bà rất là yêu đọc sách.
Bà đọc rất là nhiều.
Đọc mọi lúc mọi nơi.
Thế nhưng là khi bà xuất bản cái quyển sách đầu tiên.
Thì mình cũng không ngạc nhiên lắm.
Nhưng khi mà đọc các cái trang sách.
Và phải nói thật là rất là bất ngờ.
Và tự hào vì cái khả năng mà cảm nhận về cuộc sống.
Trên văn đàn Việt Nam hiện đại.
Từ đầu thế kỷ 20 đến nay.
Những cây bút nữ phần lớn xuất hiện sớm.
Ngay từ tuổi trưởng thành.
Riêng nhà văn Thu Lâm có lẽ là ngoại lệ ít có.
Hơn 70 tuổi mới ra mắt cuốn sách đầu tiên.
Liên tiếp 4 năm sau đó.
Hai tập truyện ngắn và vừa.
Say nắng, Vũ điệu tình yêu.
Cùng hai tiểu thuyết dạ khúc.
Những người tôi yêu.
Tuyển tập Thu Lâm lần lượt đến với bạn đọc.
Tổng cộng hơn 1.200 trang in.
Chưa bàn về chất lượng nội dung và nghệ thuật.
Thì bút lực dồi dào sung mãn của một nhà văn nữ.
Cũng đã khiến bạn đọc ngỡ ngàng và thán phục.
Khi được chị trao cho quyển sách đầu tiên.
Quyển truyện đầu tiên của chị là.
Nước mắt đàn ông và Say nắng.
Tôi đã ngấu nghiến đọc hết hai cái truyện ngắn của chị.
Và tôi cứ nghĩ rằng đây là một nhà văn.
Nhưng sau đó tìm hiểu về chị thì tôi biết rằng.
Chị là một thạc sĩ kinh tế.
Nhưng mà lại viết văn rất là tinh tế.
Câu cú, câu các thứ trong cái cốt truyện.
Rất là chặt chẽ, có thắt nút chuyện, có mở nút chuyện.
Và đặc biệt là tôi rất thích những câu chuyện của chị.
Nét đặc biệt của truyện ngắn và tiểu thuyết của Thu Lâm.
Đó là gì?
Đó là chị viết về đề tài hôn nhân, tình yêu và gia đình.
Đặc sắc của chị Thu Lâm.
Mặc dù là viết muộn.
Nhưng mà chị Thu Lâm đã chuẩn bị một cái gọi là.
Một cái vốn văn hóa rất là kỹ.
Cái thứ hai là khả năng phân tích tâm lý của chị rất là tốt.
Tôi nghĩ rằng là chị Thu Lâm là một hiện tượng văn học.
Ở tuổi 76.
Đã bước qua bên kia sườn dốc của cuộc đời.
Khi đã thực hiện xong những thiên chức đẹp đẽ của người phụ nữ.
Với nhiều người.
Quãng thời gian này là lúc họ thảnh thơi vui sống.
Thế nhưng với nhà văn Thu Lâm thì lại khác.
Sống trong một căn hộ ở một khu đô thị sầm uất giữa thủ đô Hà Nội.
Chọn một lối sống tích cực.
Tham gia vào các hoạt động văn thể mỹ của khu dân cư.
Dành nhiều thời gian cảm nhận cuộc sống.
Và trả nghĩa cuộc đời bằng những trang văn.
Chính là cách bà làm mới mình mỗi ngày.
Chị thông hiểu về văn chương, về âm nhạc.
Và chính âm nhạc như là các cái ca khúc như là.
Nàng Son Vây, nỗi buồn nàng Son Vây của Grieg.
Hoặc là Khúc nhạc chiều của Schubert.
Đã tạo cho chị một cái cảm xúc để ra một cái tác phẩm.
Như chúng ta đã biết.
Chị có nhiều đoạn văn miêu tả thiên nhiên.
Đặc biệt là tả cảnh thiên nhiên núi rừng.
Đấy cũng là quê hương của chị vì chị được sinh ra ở miền núi.
Là rất giàu chất thơ.
Hay là chị có những cái đoạn văn miêu tả nội tâm con người đấy.
Khá là sắc sảo.
Nhưng mà mang đậm cái thiên tính nữ.
Nhiều người cũng đặt câu hỏi cho nhà văn Thu Lâm.
Động lực nào giúp bà có thể viết nhiều và hay như thế?
Bà cũng từng chia sẻ.
Mặc dù chưa từng được sống trong không khí văn chương đúng nghĩa.
Chưa từng được đào tạo bài bản về viết lách.
Cũng tự nhận mình là người khá khô khan.
Bởi tính chất công việc thương mại gắn liền với những con số.
Nhưng với tình yêu văn chương thuở thiếu thời.
Sự động viên khích lệ của gia đình.
Và trên hết là môi trường sống.
Bên cạnh những người bạn mới.
Đã thôi thúc bà cầm bút.
Để rồi sau mỗi tác phẩm.
Lại bồi đắp thêm trải nghiệm.
Giúp cho các tác phẩm sau hoàn thiện hơn, hay hơn.
Đó cũng là động lực để nhà văn Thu Lâm viết tiếp.
Bà bắt đầu viết từ năm 20.
Lúc đấy con còn 5 tuổi.
Và con cảm thấy là bà con rất cố gắng để có.
Để mà có được.
Cuốn sách đầu tiên của bà.
Cuốn Dạ Khúc của bà thì.
Nó viết về Su Be.
Và con nghĩ là bà lấy cảm hứng.
Cái chuyện Su Bê đấy từ con.
Bởi vì con hay đánh đàn ạ.
Nó cũng có những loạt.
Những cái lúc mà nó cũng tình cảm.
Con không biết nữa, nhưng mà con nghĩ là nó có gia đình.
Luôn luôn động viên bà để bà giao lưu này.
Có thêm cái vốn.
Quan hệ xã hội.
Rồi là có những cái tương tác với các cộng đồng.
Rồi là có những mảnh đời.
Để bà có thêm cái sự cảm nhận.
Mọi người trong gia đình hay nói vui là.
Cây bút trẻ.
Mặc dù cây bút trẻ năm nay là cũng U80.
Thì đấy là những cái động viên bằng tinh thần là chính.
Nhà phê bình văn học.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Thị Trâm.
Khi cảm nhận về các tác phẩm của nhà văn Thu Lâm có viết.
Với kiếm văn sâu rộng.
Với sự đam mê sáng tạo.
Thu Lâm đã nhanh chóng hình thành cho mình.
Một lối văn riêng đầy cuốn hút.
Đẹp và mang hơi thở của đời sống đương đại.
Và tiểu thuyết Dạ Khúc.
Là một trong những tác phẩm nổi bật.
Hội tụ đủ những vẻ đẹp đó.
Đây cũng là tác phẩm giúp bà.
Được kết nạp chính thức.
Và Hội Nhà văn Hà Nội năm hai nghìn.
Khi viết cái chủ đề này, tôi đã nghĩ đến.
Lấy một cái tên là Dạ Khúc.
Dạ khúc, đây là một cái bản nhạc nổi tiếng.
Của nhạc sĩ Schubert.
Mà bản nhạc này ấy.
Nó nổi tiếng thế giới và nó xuyên suốt hàng thế kỷ.
Nó nói về một cái chuyện tình của một đôi nam nữ.
Rất là trắc trở.
Trong đó cái bản nhạc này nó khơi gợi tình yêu.
Cái nỗi da diết nhớ nhung.
Mong ngóng được gặp nhau.
Và cái bản nhạc nó vang lên trong mỗi buổi chiều.
Thu Lâm muốn gửi gắm một cái phương pháp chữa bệnh.
Đó là dùng tình cảm con người.
Trong đó có một thứ tình cảm đặc biệt.
Đó là tình yêu.
Cho nên cái sự gửi gắm trong dạ khúc của Thu Lâm.
Chính là một thông điệp.
Thông điệp này chị muốn nói rằng.
Tình yêu cứu rỗi số phận con người.
Dạ Khúc là cuốn tiểu thuyết khai thác sâu vào cuộc sống gia đình.
Tình yêu của một chàng trai bị mắc bệnh tự kỷ.
Theo đánh giá của nhà văn Nguyễn Thị Thiện.
Đây không chỉ là tác phẩm hấp dẫn.
Bởi đề tài mới mẻ.
Chủ đề tư tưởng có chiều sâu.
Được trình bày qua một hình thức đẹp, trang nhã.
Minh họa phù hợp.
Hơn nữa, bằng kinh nghiệm và vốn sống phong phú của mình.
Người viết đã nêu được phương pháp nhân văn.
Để chữa bệnh trầm cảm.
Đạt tới thành công.
Đó chính là bằng âm nhạc.
Và tình yêu thương con người.
Ít người mà đi sâu vào những cái chi tiết.
Về những cái con người tự kỷ.
Bởi vì họ như là những cái con.
Trong người họ.
Trong đầu óc của họ như là những cái mảnh ghép.
Rất là đa màu.
Mà mình dùng cái tình cảm, tình yêu.
Cũng như là cái sự nhẫn nại của người thân.
Của gia đình thì sẽ giúp họ.
Có thể làm sao căn chỉnh.
Lại mà ghép được những cái miếng ghép này.
Vào thành một bức tranh tổng thể.
Và có thể giúp họ hòa nhập với cuộc sống gia đình và cộng đồng.

Như một tác phẩm âm nhạc cổ điển.
Tác giả đưa người đọc.
Đến với quá trình dùng tình yêu.
Và âm nhạc để cảm hóa.
Và đưa chàng trai tự kỷ.
Trở về với cuộc sống bình thường.
Bằng lối kể mạch lạc.
Khúc chiết và mềm mại.
Tác phẩm đã để lại nhiều ấn tượng.
Đặc biệt trong lòng độc giả.
sau cái tác phẩm này
Đầu tiên thì bà luôn trăn trở.
Và tìm những cái chủ đề mới.
Thế đến tác phẩm thứ ba.
Thì khi mà bà nói đến cái chủ đề.
Rất là thách thức đó.
Mình cũng có trao đổi.
Thì mình cũng chia sẻ với bà là.
Bà cứ làm sao cảm nhận tình cảm nhất.
Cái đấy là những cái mà xã hội.
Cũng là đang muốn chia sẻ.
Muốn lan tỏa.
Thế thì cũng động viên bà để bà vững tin chọn cái chủ đề đấy.
Thì mình tin rằng là.
Đấy cũng là một cái tác phẩm rất là thành công.
Bởi vì là cái đúc kết của bà trong tác phẩm đấy.
Thì rất là xúc động.
Và rất là đời.
Đọc dạ khúc.
Để cảm nhận được thông điệp sâu sắc.
Giàu chất nhân văn.
Mà tác giả muốn gửi tới bạn đọc.
Chỉ có tình yêu thương con người.
Là tình cảm gia đình.
Là tình yêu.
Đó chính là sức mạnh diệu kỳ đánh thức nội tâm.
Bí ẩn sâu xa trong mỗi con người.
Đưa con người trở lại.
Cuộc sống bình thường.
Và tới được bến bờ hạnh phúc.
Trong những cái.
Trang viết của tôi ấy.
Có thể có những cái.
Hơi thở của cái.
Của bạn bè.
Của bản thân.
Của những người xung quanh.
Và những cái đó là.
Nó là rất thực tế.
Để cho mỗi người.
Có thể là.
Rút ra một cái bài học gì đó.
Trong cái cuộc đời của mình.
Để mà giữ gìn hạnh phúc.
Cái độc đáo.
Cái khác lạ chính là phải.
Biết tìm ra những cái.
Không bình thường.
Mà biến cái không bình thường thành cái bình thường.
Cái người tự kỷ.
Đấy là một cái hiện tượng xã hội.
Cũng bình thường thôi.
Thế nhưng mà.
Biến nó thành cái không bình thường.
Đấy chính là cái độc đáo.
Cái khác lạ của nhà văn Thu Lâm.
Sau quãng thời gian hơn 5 năm.
Trải lòng trên từng con chữ.
Giờ đây nhà văn Thu Lâm.
Đang tạm nghỉ ngơi để trở về.
Với những say đắm của cuộc đời.
Tiếp tục góp nhặt những yêu thương.
Và chờ đợi thời gian.
Biến những rung cảm đó.
Trở thành những món quà văn chương.
Gửi tới bạn bè và độc giả.
Nếu có cảm xúc.
Là mình sẽ không từ bỏ đâu.
Mà mình vẫn cứ viết tiếp thôi.
Bây giờ viết về chủ đề gì?
Thì mình cũng chưa hình dung.
Nhưng mà tôi thì thiên hướng về cái chủ đề.
Là tình yêu, hạnh phúc, gia đình.
Bởi vì gia đình là tế bào của xã hội mà.
Thế cho nên là.
Mình cứ hay.
Những cái chủ đề đó mình hay chọn.
Tự nhiên nó cứ đến với mình.
Thì mình cứ tích lũy và mình.
Có những cái tư liệu.
Những nguyên mẫu ngoài đời.
Có những cái câu chuyện tâm sự.
Thì mình chắt lọc thành cái chung của xã hội.
Bởi vì tôi nghĩ là nhà văn.
Nó như là người họa sĩ.
Mà dùng cái bút vẽ.
Mô tả lại xã hội.
Nhưng mà mô tả một cách rất là.
Phóng khoáng, rất là nhân văn.
Với hành trang hơn 6 đầu sách.
Trên buổi đầu đến với văn chương.
Nghệ thuật, độc giả yêu văn chương.
Vẫn hy vọng.
Cây bút nữ lão thành Thu Lâm.
Dẻo dai tay bút.
Tiếp tục có những sáng tác mới.
Trên đại lộ nghệ thuật thanh thang đã chọn.
Dấn bước vươn lên.
Những thành công rực rỡ phía trước.